Năm nay giá nhiều loại trái cây đã tăng khá cao so với cùng kỳ năm trước do thị trường tiêu thụ trong nước và xuất khẩu được đẩy mạnh.
Tuy nhiên, không ít loại trái cây tại đồng bằng sông Cửu Long vẫn rơi vào tình trạng cung vượt cầu do nông dân phát triển diện tích trồng theo kiểu tự phát, chạy theo phong trào.
Để tiêu thụ sản phẩm, nhiều nông dân và tiểu thương đã phải đưa trái cây xuống đường bán với giá rẻ.
Gần đây, nhiều loại trái cây có giá rẻ như dưa hấu, thanh long có giá bán chỉ khoảng 10.000 đồng 3 kg.
Các loại xoài, mận, đu đủ có giá chỉ từ 5 đồng đến 8 đồng một kg.
Theo nhận định của ngành chức năng, nông dân trồng trái cây sẽ rất khó có đầu ra sản phẩm ổn định nếu cứ tiếp tục sản xuất theo kiểu tự phát.
Chạy theo phong trào, thiếu sự gắn kết với các nhà tiêu thụ cũng như các yêu cầu về số lượng và chất lượng sản phẩm của thị trường.
Nhất là các cơ quan chức năng cần quy hoạch tổ chức lại sản xuất và tiêu thụ các loại trái cây một cách phù hợp để đảm bảo cân đối giữa cung và cầu.
Tránh tình trạng nhiều loại trái cây có lúc giá quá cao, có lúc giá lại quá rẻ.